Trước tình hình thiệt hại do mưa lũ kéo dài, những ngày qua các ngành chức năng, lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Ngãi đã về vùng lũ giúp bà con nhân dân dọn dẹp, vệ sinh môi trường.
Công tác khắc phục hậu quả mưa lũ đang tiến hành khẩn trương để ổn định đời sống người dân và chuẩn bị cho vụ đông xuân.
Tại huyện Nghĩa Hành, một trong những địa phương bị thiệt hại nặng nề đợt mưa lũ vừa qua của tỉnh Quảng Ngãi.
Cán bộ chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện cùng hai trung đội dân quân cơ động đã thông dòng nạo vét đập xã cao, kênh mương thủy lợi bị bồi lấp do lũ, kịp thời cung cấp nước cho người dân.
Tại các địa phương bị cô lập nhiều ngày gồm Tư Nghĩa, Đức Phổ, Mộ Đức, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ngãi đã bố trí mỗi địa phương một trung đội hành quân đến các điểm ngập nặng.
Phối hợp cùng lực lượng dân quân giúp nhân dân sửa chữa nhà cửa, trường học bị hư hỏng.
Lực lượng quân sự dân quân tại địa phương hỗ trợ chính quyền, nhân dân khắc phục các điểm sạt lở, đồng ruộng bị sa bồi thủy phá để kịp thời cho nhân dân sản xuất vụ đông xuân.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang nỗ lực nhanh chóng khắc phục hậu quả do mưa lũ, ổn định cuộc sống cho bà con, sớm tái hoạt động sản xuất trở lại.